Bluebird's Nest là một điểm đến lý tưởng cho những ai muốn tìm một nơi tĩnh lặng để đọc sách.
Đây là một không gian sáng tạo ra đời từ ước mơ được ấp ủ từ rất lâu của những người chủ về một chốn đi về trong những ngày tháng tuổi trẻ.
Khi đến đây, bạn có thể ngồi trong căn phòng ấm áp với những giai điệu sâu lắng một cách thoải mái, tĩnh tâm cùng bạn bè và đặc biệt có thể tìm mua những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Ngoài một địa điểm thú vị với chỗ ngồi thoải mái để nhâm nhi đồ uống thơm ngon trong màu xanh hoa lá.
Quán còn là nơi thường xuyên tổ chức những hoạt động giao lưu, chia sẻ về văn hóa và nghệ thuật sáng tạo, về hội họa, âm nhạc, đồ thủ công.
Và đặc biệt là tổ chức những hội chợ, những sự kiện để chia sẻ những kiến thức bảo vệ môi trường, hướng đến một lối sống xanh bền vững.
8 giờ sáng Chủ nhật, những bạn trẻ này đã có mặt ở quán cà phê Tổ Chim Xanh để chuẩn bị cho một hội chợ.
Chính xác hơn là một sự kiện đầy ý nghĩa, có chủ đề "Đổi vải lấy cây".
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ dự án Green Product được tổ chức bởi câu lạc bộ Nhà báo xanh, câu lạc bộ môi trường Học viện Nông nghiệp và câu lạc bộ vì môi trường Đại học Lâm nghiệp.
Nội dung chính ở đây là bọn em muốn hướng đến là thứ nhất là giảm thiểu rác thải.
Và đặc biệt ở đây bọn em hướng đến là vải.
Và quần áo cũ, tại bởi vì em nhìn thấy rất nhiều quần áo cũ bị vứt ở các thùng rác.
Thì thay vì việc ở các thùng rác đấy thì mình có thể tái chế thành một vật dụng gì đó.
Như sản phẩm xanh như là túi, rồi thì hộp bút, rồi hộp đựng cơm chẳng hạn.
Nó thân thiện với môi trường và tận dụng nguồn tài nguyên vốn có.
Tiếp theo nữa là những cái quần áo đấy thì bọn em sẽ có chọn lọc.
Chọn lọc để những cái quần áo mà còn dùng khá là dùng rất tốt ấy và ấm nữa.
Thì bọn em sẽ dùng để tặng cho các em trẻ em nghèo.
Và dự rằng bọn em sẽ thực hiện dự án cho trẻ em Điện Biên.
Nói chung là bây giờ thì bọn em mới đang chập chững những bước đầu.
Mong rằng là dự án này sẽ lan tỏa nhiều hơn, mọi người biết nhiều hơn.
Để bọn em có thể góp một phần nhỏ để bảo vệ môi trường.
Hầu hết mọi người đều thấy đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức thiết thực.
Bởi bảo vệ môi trường không chỉ là hạn chế, thay thế.
Mà còn là phát triển bền vững cũng như tận dụng những nguồn nguyên liệu.
Đặc biệt là giúp đỡ các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Được sống một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Quần áo cũ có thể quyên góp để gửi tặng những người có hoàn cảnh khó khăn.
Hoặc tận dụng tái chế, sáng tạo nên những sản phẩm mới.
Thay vì mọi người vứt bỏ chúng.
Bảo vệ môi trường đâu chỉ là những điều to lớn.
Mà bắt đầu từ những điều đơn giản, gần gũi.
Những cảnh báo về sự thay đổi của khí hậu toàn cầu không ngừng được đưa ra.
Mọi người đang dần ý thức rõ hơn bao giờ hết tầm quan trọng của việc bảo vệ môi trường.
Sống xanh cũng từ đó mà ra đời.
Và nở rộ trong giới trẻ trên mọi khía cạnh của cuộc sống.
Trở thành một xu hướng sống tích cực.
Mong muốn mọi người thay đổi nhận thức và tư duy.
Sau đó mới chuyển thành hành động là mục đích chính mà dự án hướng tới.
Nhiều hành động nhỏ hay sáng kiến sẽ góp phần tích hợp.
Tạo thành hành động lớn và thói quen tốt.
Dự án này của các bạn sinh viên đang hiện thực hóa.
Và thực sự tạo ra xu hướng và phong trào bảo vệ môi trường được cộng đồng đón nhận.
Mình nghĩ đây là một sự kiện rất là ý nghĩa.
Bởi vì là đến đây mình không.
Chỉ có thể quyên góp những cái quần áo mà mình không dùng đến và vải vụn.
Để tái chế lại thành những cái sản phẩm mình có thể sử dụng được.
Để quyên góp cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Ở trên tỉnh thành khác ở trên vùng cao.
Mà mình còn góp một phần để bảo vệ môi trường nữa.
Mình cảm thấy là sự kiện rất là ý nghĩa và cũng rất là quy mô nữa. Thì theo em thì.
Sự kiện này rất ý nghĩa đối với các bạn học sinh, sinh viên.
Cũng toàn thể mọi người.
Vì nó sẽ tạo lên được một cái sức lan tỏa.
Đến mọi người sẽ tự cá nhân mình sẽ tự ý thức được về việc bảo vệ môi trường.
Qua sự kiện, ban tổ chức hy vọng sẽ lan tỏa lối sống xanh đến nhiều người hơn nữa.
Đặc biệt, dự án mong muốn trao gửi thông điệp về sự chia sẻ cảm thông, lá lành đùm lá rách.
Những nghĩa cử cao đẹp đầy tính nhân văn.
Được các bạn sinh viên nhiệt tình hưởng ứng. Bọn em làm như vậy nó là một cái gì gọi là tinh thần trách nhiệm ạ. Bọn em muốn cống hiến cái gì đó.